Trong khuôn khổ hợp tác thanh niên ASEAN, hợp tác khoa học và công nghệ ASEAN.
Ngày hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị các nhà khoa học trẻ ASEAN hai nghìn hai mươi.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức.
Với chủ đề khoa học công nghệ và đổi mới cho cộng đồng ASEAN bền vững.
Hội nghị các nhà khoa học trẻ ASEAN 2019 được tổ chức nhằm tạo cơ hội.
Để các đại biểu trao đổi kinh nghiệm, kiến thức, đề xuất các sáng kiến.
Và khuyến nghị về khoa học công nghệ và hợp tác trong ASEAN.
Nhằm góp phần giải quyết các khó khăn thách thức trong khu vực.
Và xây dựng cộng đồng ASEAN phát triển bền vững.
Hội nghị cũng là cầu nối giữa các nhà khoa học trẻ Việt Nam.
Với các mạng lưới khoa học uy tín quốc tế như Viện Hàn lâm Khoa học Trẻ Toàn cầu.
Mạng lưới các nhà khoa học trẻ ASEAN.
Và mạng lưới các nhà khoa học trẻ của Viện Hàn lâm Khoa học Thế giới.